Tại tỉnh Quảng Ngãi, đoạn kè biển tại thôn Thạch Bi 2, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ đã bị sóng biển đánh sập, đe dọa đến sự an toàn tính mạng và tài sản của hơn 400 hộ dân phía bên trong.
Tuyến kè biển dài hơn 500 mét đã bị nghiêng ngả, đứt gãy từng mảng lớn, có vị trí đã bị đổ sập.
Bức tường thành chắn sóng vững chãi ngày nào giờ không còn tác dụng, khiến người dân lo lắng không yên.
Từ ngày mà cái bể tới giờ là dân nó cũng sợ hơn. Có nhiều đêm mà trời mưa gió bão là phải dọn đi, chứ ở đây làm sao dám ở, lỡ có chuyện gì sao?
Đoạn kè này đã có tuổi thọ gần 20 năm. Tình trạng hư hỏng nghiêm trọng bắt đầu xảy ra từ năm 2000.
Chính quyền địa phương đã bố trí nguồn kinh phí hàng năm 1,5 tỷ đồng để gia cố nhưng vẫn không thể bảo vệ được đoạn kè trước sự xâm thực ngày càng dữ dội của sóng biển.
Trước cái tình hình mà sạt lở như thế thì Ủy ban nhân dân thị xã đã hỗ trợ kinh phí cho phường Phổ Thạnh trong năm 2018 và 2019 để khắc phục tạm thời, như là làm đường cũng như là đổ đá kè chắn phía bên ngoài để giảm thiểu cái sạt lở.
Lâu về già thì Ủy ban nhân dân thị xã là cũng kiến nghị cấp thẩm quyền là xem xét hỗ trợ kinh phí để đầu tư kiên cố cái đoạn kè này.
Kinh phí khoảng trên 70 tỷ đồng đảm bảo cái cuộc sống của người dân dọc khu vực.
Tuyến kè không còn phát huy được tác dụng chắn sóng.
Hơn 400 hộ dân trong vùng có nguy cơ mất nhà cửa, thậm chí nguy hiểm tới tính mạng khi mùa mưa bão cận kề.
Người dân địa phương rất mong được đầu tư lại tuyến kè kiên cố để bảo vệ họ trước tình trạng biển xâm thực ngày càng cực đoan.